cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ cho bản tin kinh tế và tiêu dùng

Để đảm bảo nguồn cung xăng dầu cho dịp Tết thì Bộ Công Thương đã yêu cầu các đơn vị tăng nhập khẩu.
Bên cạnh đó, những ngày qua thì lực lượng quản lý thị trường đã liên tục triển khai hoạt động kiểm tra, kiểm soát thị trường trong nước, trong, trước và sau Tết Nguyên đán.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Công Thương về việc tăng cường giám sát, kiểm tra, xử lý vi phạm trong kinh doanh xăng dầu.
Ngày 25 tháng 1, tức mùng 4 Tết, tổ công tác của Tổng cục Quản lý thị trường đã.
Trực tiếp giám sát tình hình cung ứng xăng dầu trên địa bàn các tỉnh thành phố như là Hà Nội, Hà Nam, Hưng Yên, Hải Dương, Hải Phòng.
Kết hợp kiểm tra tình hình trực Tết của lực lượng tại các tỉnh thành phố.
Trong quá trình giám sát, tổ công tác tập trung vào giám sát tình hình chấp hành pháp luật kinh doanh xăng dầu của các cơ sở kinh doanh xăng dầu.
Trong đó chú trọng giám sát việc chấp hành nghĩa vụ và các quy định tại nghị định của Chính phủ về kinh doanh xăng dầu.
Phạm vi giám sát là các cửa hàng, đại lý kinh doanh xăng dầu lọc trên tuyến quốc lộ 1A cũ đi qua các tỉnh thành phố Hà Nội, Hà Nam, Hưng Yên.
Và các hàng xăng dầu dọc quốc lộ 5 đi qua các tỉnh thành phố như Hải Dương, Hải Phòng.
Đại diện các cục, đội quản lý thị trường trên địa bàn tỉnh Hà Nam, Hưng Yên, Hải Dương cho biết.
Trong những ngày nghỉ Tết Nguyên đán, công chức quản lý thị trường các tỉnh thành phố đã tăng cường hoạt động giám sát kiểm tra.
Đối với các cơ sở kinh doanh xăng dầu trên địa bàn được phân công quản lý và tổ chức phối hợp với các lực lượng chức năng.
Để kịp thời phát hiện và kiên quyết xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật đối với các hành vi vi phạm.
Theo thống kê nhanh của Bộ Công Thương thì dịp Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2023, các địa phương đã chủ động trong công tác quản lý thị trường.
Ban hành kế hoạch bảo đảm nguồn cung hàng hóa trong dịp Tết Nguyên đán.
So với năm 2022 thì lượng hàng hóa dự trữ đã tăng từ 10.
Lượng cung hàng hóa theo từng nhóm hàng, đáp ứng nhu cầu tiêu thụ của người dân.
Hệ thống siêu thị, trung tâm thương mại tiếp tục là những địa điểm được người tiêu dùng lựa chọn.
Một số siêu thị mở cửa xuyên Tết nên đảm bảo nguồn hàng cung ứng ra thị trường không bị gián đoạn.
Không có hiện tượng thiếu hàng sốt giá.
Tại một số chợ dân sinh thì ngay từ mùng 2 Tết, nhiều quầy bán hàng và thực phẩm như là thịt, cá, trứng, hoa quả, rau xanh.
Đã được tiểu thương mở bán trở lại.
Đến ngày 4 Tết thì hầu hết các chợ dân sinh đều hoạt động bình thường.
Giá của một số loại rau củ tăng nhẹ tại một số điểm chợ nhưng nguồn cung rau củ quả dồi dào.
Đáp ứng đầy đủ nhu cầu tiêu dùng của người dân.
Dự báo trong các ngày tiếp theo thì giá cả hàng hóa sẽ trở lại ổn định.
Cơ quan quản lý tiếp tục theo dõi sát diễn biến cung cầu thị trường, giá cả.
Chủ động các giải pháp bình ổn thị trường, đảm bảo cân đối nguồn cung cầu.
Không để xảy ra tình trạng thiếu hàng, gián đoạn nguồn hàng gây tăng giá đột biến.
Nhất là với mặt hàng thực phẩm tươi sống như thịt lợn, thịt gia cầm hay là thủy hải sản.
Những ngày đầu năm mới thì tại âu thuyền và cảng cá Thọ Quang của thành phố Đà Nẵng đã trở nên vắng lặng.
Chỉ vài tàu ở các tỉnh bạn cập bến để tiếp nhận nhiên liệu, nhu yếu phẩm.
Chuẩn bị cho chuyến ra khơi tiếp theo.
Ngư dân ở đây cho biết năm nay sức mua thấp, lượng cá dự trữ trong năm còn tồn đọng.
So với mọi năm, cộng thêm thời tiết bất thường nên chưa tạo được động lực để họ vươn khơi bám biển sớm.
Đoàn tàu lưới vây đánh bắt cá xa bờ tỉnh Bình Định vừa cập bến để bán hải sản.
Và tiếp nhận thêm nhiên liệu cho chuyến ra khơi kế tiếp.
Chủ tàu cho biết đoàn tàu ra khơi từ hôm 29 Tết.
Qua 5 ngày đánh bắt trên biển, tàu nào cũng trúng đậm cá mực ngày đầu năm.
Riêng tàu anh Dũng thu về hơn 2 tấn, bán được hơn 400 triệu đồng.
Các thuyền viên ai cũng phấn khởi tranh thủ lấy dầu, đá để đi thêm vài chuyến nữa.
Theo tìm hiểu của phóng viên, ngoài đoàn tàu tỉnh Bình Định vươn khơi bám biển trong những ngày Tết.
Thì phần lớn tàu của các tỉnh, kể cả tàu cá Đà Nẵng.
Vẫn còn neo đậu tại bến, chưa chuẩn bị cho chuyến đánh bắt đầu năm.
Nhiều ngư dân cho biết, năm nay thời tiết bất thường, rét đậm.
Nên đa số ngư dân còn do dự chọn ngày ra quân đánh bắt.
Riêng đoàn tàu nghề lưới cản, sau chuyến đi dài ngày xuyên Tết.
Thì đến ngày 16 âm lịch mới ra khơi trở lại.
Thường thường thì qua mùng 9 thì bà con ngư dân của Đà Nẵng thì mới xuất bến đi biển lại.

Bình Tịnh thì vô đi qua Tết, vô bán đầu năm.
Theo ban quản lý âu thuyền và cảng cá Thọ Quang.
Đêm qua có 9 tàu đánh bắt xa bờ tỉnh Bình Định cập bến để bán gần 20 tấn cá các loại.
Do năm nay sức mua thấp, lượng cá dự trữ trong năm còn tồn đọng so với mọi năm.
Cộng thêm thời tiết bất thường nên chưa tạo động lực cho ngư dân sớm vươn khơi bám biển.
Tại Bình Định, vào những ngày đầu năm mới thì người dân địa phương và hàng ngàn du khách.
Đã đổ về huyện Tuy Phước để cổ vũ cho lễ hội đua thuyền truyền thống bên bờ sông Gò Bồi.
Đây là hệ lễ hội truyền thống diễn ra hàng năm với sự tham gia của trên 60 vận động viên.
Thuộc các xã như Phước Thuận, Phước Sơn, Phước Hòa, Phước Thắng.
Trong các nội dung sõng câu bơi dầm nam cự ly là 800 m.
Sõng câu bơi dầm nữ cự ly 400 m, đua thuyền tập thể nữ cự ly 800 m.
Và đua thuyền tập thể nam cự ly là 1.600 m.
Kết quả giải nhất nội dung đua thuyền tập thể nam thuộc về đội xã Phước Hòa.
Và giải nhất đua thuyền tập thể nữ thuộc về đội thôn Tân Giản, xã Phước Hòa.
Ngoài ra, ban tổ chức còn trao các giải cá nhân cho các vận động viên.
Tại thành phố ngàn hoa Đà Lạt của tỉnh Lâm Đồng, do ảnh hưởng của thời tiết thì năm nay.
Hoa mai anh đào đã nở rực rỡ.
Chính vì vậy, rất đông du khách đã tìm đến Đà Lạt để du xuân, ngắm cảnh và chụp ảnh cùng hoa anh đào.
Mai anh đào là loài hoa đặc trưng của Đà Lạt và cũng là loài hoa người dân và du khách ngóng chờ vào mỗi dịp cuối năm.
Hàng năm, loài hoa này thường nở trước hoặc sau thời điểm Tết Nguyên đán.
Thế nhưng năm nay, mai anh đào đồng loạt nở rực rỡ khắp các nẻo đường.
Thu hút đông đảo du khách tham quan chiêm ngưỡng, tạo nên khung cảnh tươi đẹp và vô cùng lãng mạn. Tết vừa rồi thì em cũng có dự định là đi lên đây để ôn lại cái kỷ niệm. Nhưng mà thường là mọi năm thì không có vô cái hoa anh đào nó nở. Nhưng mà năm nay.
Nhiều quá nên là em cũng tò mò em vô và cũng kiếm đường thì cũng dễ thôi. Ngay khi đặt chân lên đèo Prenn, du khách dễ dàng bắt gặp mai anh đào ở hai bên đường.
Còn trong trung tâm thành phố, từ ngõ nhỏ cho tới đường lớn hay ở trong vườn nhà người dân.
Bất kỳ đâu, hoa đào đều nở rộ một màu hồng tươi thắm.
Ngoài ra, thay vì tập trung tới những khu điểm du lịch truyền thống như trước đây.
Khách du lịch năm nay có xu hướng tìm đến các địa điểm mới lạ, trải nghiệm thực tế gắn liền với thiên nhiên.
Hoặc cuộc sống sản xuất rau hoa của người dân Đà Lạt.
Với mong muốn tìm kiếm sự bình yên sau một năm lao động vất vả.
Thấy Đà Lạt sống nó chậm rãi, dễ sống hơn ở dưới quê em.
Với cả em làm ở Sài Gòn thì nó tấp nập quá, nó tìm một chỗ gọi là nó sống từ từ.
Cho nó thư giãn xíu. Với cả vòng vòng ở trên đây em thấy có nhiều người review về đây.
Nó sống lành mạnh với cả có nhiều chỗ chơi hay.

Lượng du khách liên tục đổ về để du xuân ngắm hoa.
Bên cạnh du khách đến từ các tỉnh thành trên cả nước.
Thì còn có đông đảo người dân từ các huyện trong tỉnh Lâm Đồng đến Đà Lạt.
Vào một số giờ cao điểm buổi trưa và buổi chiều tối.
Một số tuyến đường đã xảy ra tình trạng ùn ứ cục bộ.
Tuy nhiên, nhờ có mặt phân luồng kịp thời của lực lượng cảnh sát giao thông.
Nên tình trạng ách tắc không xảy ra.
Thưa quý vị, trà là một trong những thức uống quen thuộc của người Việt.
Nó góp mặt trong tất cả những sự kiện từ quan trọng đến bình thường trong đời sống.
Tuy nhiên, trên thị trường hiện nay thì rất nhiều loại trà đã bán tràn lan.
Không rõ nguồn gốc gây hại cho sức khỏe của người tiêu dùng.
Vậy làm thế nào để nhận biết được trà sạch?
Mời quý vị cùng theo dõi chuyên mục tư vấn của chúng tôi ngày hôm nay.
Đảm bảo thì mình bảo bác ơi, bác mua đâu đấy, giới thiệu cho cháu rồi mình nhờ bác mua thôi. Phân loại thì chắc khó lắm. Trà ngon thì mình có thể phân biệt được thông qua là mùi vị hay là hương thơm, nhưng mà đối với nguồn gốc thì mình sẽ không phân biệt được đâu. Đó. Thì mình sẽ thường xem xuất xứ của nó như thế nào, xem có đảm bảo không. Chứ nhìn bằng mắt thường thì không phân biệt được nguồn gốc như nào. Đó là tâm lý chung của rất nhiều người khi lựa chọn mua trà.
Cũng bởi lý do thông dụng nên trên thị trường tràn lan những loại trà bẩn.
Đóng bán để kiếm lợi nhuận mà không quan tâm đến sức khỏe của người sử dụng.
Thậm chí còn lợi dụng thương hiệu của người khác để làm giả, làm nhái.
Một cái loại trà tốt thì đầu tiên là cái cảm quan.
Thứ nhất là cái cánh trà nó phải tươi sáng, nhìn nó phải rất là rõ.
Ví dụ như là cái cánh tràn nó phải đều, phải đẹp.
Thứ hai là cái hương của nó không nồng gắt.
Khi bạn đưa một cái trà lên, bạn hít một hơi thật sâu.
Nếu như mà cái hương thơm nó sẽ đi thẳng lên và đi được ra đằng sau.
Thì là một loại trà có hương tốt tự nhiên.
Thế nhưng mà nhiều loại trà mà bạn thấy hương nó sặc sụa, hít một cái bạn thấy có thể cay.
Hoặc là nó tắc ở một điểm nào đó bạn thấy nhức.
Thì là chắc chắn là nó không phải là loại trà tốt phù hợp rồi.
Kế đến thì khi pha ra thì cái màu nước nó phải trong, phải sáng.
Và cái hương nó không có hương lạ mà nó phải hương trà, hương tự nhiên.
Nếu như nhiều người pha ra mà hương rất là nồng.
Bởi vì có rất là nhiều loại trà ướp hương liệu.
Hương liệu thì có lẽ chia ra hai loại.
Hương liệu hóa học và hương liệu tự nhiên.
Cái đấy cũng rất là phải rất là tỉnh táo.
Và khi uống thì cái vị của nó phải hài hòa.
Mà bạn cảm thấy mà người nhộn nhạo khó chịu chắc chắn là không phải tốt rồi.
Nhưng mà đến cái mức đấy thì chắc là đi bệnh viện mất rồi.
Phải cần rất là cẩn thận.
Những cái cảm quan ban đầu như là mắt này, ngửi này.
Và cuối cùng mới là nếm.
Tại vì nó đi thẳng vào cơ thể.
Để lựa chọn trà sạch và ngon.
Người tiêu dùng nên ưu tiên chọn những loại sản phẩm của các thương hiệu uy tín.
Được đóng gói cẩn thận, có nguồn gốc xuất xứ, nơi sản xuất rõ ràng.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay thành phố Hồ Chí Minh.
Để cập nhật những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong mục Kinh tế phương Nam.
Xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam.
Mở đầu chương trình sẽ là những thông tin về kinh tế tiêu dùng trong ngày mùng 5 Tết Quý Mão 2024.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, tp hcm thông tin.
Ngày 26 tháng 1, tức mùa năm Tết Quý Mão, sân bay sẽ đón lượng khách kỷ lục.
Ước tính lên tới 144.871 khách qua sân bay với 913 lượt cất hạ cánh.
Trong đó, chiều đi đạt hơn 56 người.
Chiều đến 89.000 người, tăng gần 8.000 hành khách so với kỷ lục vừa xác lập hôm qua mùng 4 Tết với 137.000 khách.
Theo cảng vụ hàng không miền Nam, năm nay, lượng khách đi lại tăng cao nhưng chưa ghi nhận tình trạng quá tải như mọi năm.
Trước đó, sân bay Tân Sơn Nhất cũng lần đầu triển khai hệ thống tra cứu thông tin chuyến bay FIDS quốc nội.
Và bản đồ phương tiện giao thông công cộng, giúp hành khách chủ động tra cứu thông tin chuyến bay khi làm thủ tục.
Và sân bay cùng phối hợp với 6 hãng taxi nhằm tăng số lượng xe và có phương án điều phối nhằm giải tỏa ùn tắc cho đợt cao điểm sau Tết.
Thưa quý vị, các vấn đề về lao động, thuế quan, phát triển xuất khẩu xanh.
Vẫn là những thách thức mà các doanh nghiệp xuất khẩu ngành nông sản phải đương đầu.
Khi thực thi EVFTA.
Tuy nhiên, nếu đáp ứng được các yêu cầu này, ngành nông sản chắc chắn sẽ tiếp tục tăng trưởng.
Về xuất khẩu trong năm 2023 nếu tận dụng được ưu thế từ các hiệp định thương mại.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày mùng 5 Tết.
Mới đây, Mỹ đã chính thức mở cửa cho trái bưởi của Việt Nam.
Quả nhãn mắc ca cũng được Nhật Bản cho phép nhập khẩu.
New Zealand mở cửa cho trái chanh xanh của Việt Nam.
Trong khi đó, nhiều loại gạo chất lượng của Việt Nam đã xuất hiện.
Ở các siêu thị của Mỹ, EU, Nhật Bản.
Đặc biệt, hàng loạt các nông sản có được tấm vé thông hành xuất khẩu chính ngạch.
Vào thị trường đông dân nhất thế giới, Trung Quốc.
Đến nay, Việt Nam đã có 3 nông sản xuất khẩu chính ngạch sang Trung Quốc.
Có thể coi đây là một năm thắng lợi nhất từ trước đến nay của nông sản Việt Nam.
Khi nhiều mặt hàng được phép tiếp cận nhiều thị trường trên thế giới.
Việc nông sản thuận đà xuất khẩu trong thời gian qua.
Là nhờ vào lợi thế từ các hiệp định thương mại tự do.
Hiện nay ví dụ như đó thị trường Mỹ.
Khách hàng của chúng tôi yêu cầu là quả chanh phải đạt organic.
Mà hiện nay ở Việt Nam hiện nay là chưa có một cái đơn vị nào.
Để đạt được cái chứng nhận về organic.
Thì hiện nay chúng tôi đang phấn đấu về trồng.
Đối với cái vùng trồng thì chúng tôi đang cố gắng đạt theo cái tiêu chuẩn cao cấp hơn.
Đó là cái tiêu chuẩn organic cho cái quả chanh.
Riêng về nhà máy thì chúng tôi nâng cấp thêm nữa.
Chúng ta đầu tư thiết bị máy móc và nhà xưởng hiện đại hơn nữa.
Để đáp ứng được một số cái thị trường khắt khe đối với châu Âu cũng như đối với thị trường Mỹ.
Dự báo trong năm 2023, hoạt động xuất khẩu của ngành nông sản Việt Nam.
Sẽ tiếp tục duy trì đà tăng trưởng.
Đặc biệt, nhiều thị trường đã mở cửa với sản phẩm trái cây tươi của Việt Nam.
Đơn cử như Trung Quốc ngày càng tạo điều kiện thuận lợi.
Để Việt Nam xuất khẩu các mặt hàng nông, lâm, thủy sản.
Cũng như giải quyết ùn tắc tại các cửa khẩu biên giới.
Và hợp tác phòng chống dịch, duy trì hoạt động thương mại thông suốt tại các cửa khẩu.
Cùng với đó, với chính sách đa phương hóa, đa dạng hóa thị trường.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 cũng giảm bớt tại nhiều quốc gia trên thế giới.
Những khó khăn về logistics, về vận chuyển được tháo gỡ.
Giá cước ngày càng giảm, càng rẻ.
thì việc xuất khẩu hàng nông sản của Việt Nam sẽ càng thêm thuận lợi.
Tuy vậy, các doanh nghiệp Việt Nam cần phải tập trung nhiều hơn nữa.
Trong việc nâng cao chất lượng sản phẩm.
Để có thể đáp ứng được tiêu chuẩn của từng thị trường khác nhau.
Châu Âu là một trong những cái thị trường mà khó tính nhất.
Đây là cái thị trường mà hạng sang, chúng ta thường nói là như thế.
Thế chính vì thế mà khi hàng hóa nông sản của Việt Nam muốn vào châu Âu.
Thì chúng ta phải chú ý một cách vô cùng quan trọng, đó là tiêu chuẩn và chất lượng.
Ví dụ như là tất cả những hàng hóa nông sản của Việt Nam.
Khi vào châu Âu thì tuyệt đối không được có cái dư lượng thuốc bảo vệ thực vật.
Bằng hóa chất ở trong sản phẩm thì mới vào được.
Điều đáng mừng là trong thời gian gần đây.
Nhiều doanh nghiệp của Việt Nam đã thay đổi cách thức sản xuất.
Những sản phẩm đạt chứng nhận Global Gap, Organic ngày một nhiều.
Do đó, sản phẩm nông sản của Việt Nam ngày càng được thị trường nhập khẩu ưa chuộng.
Để các cái thị trường mới mở ra thông qua những cái nghị định thư.
Những cái 15 cái hiệp định FTA.
Chắc chắn sẽ tạo ra một cái động lực lớn cho xuất khẩu năm 2023.
Cụ thể là bắt đầu từ cái Tết âm lịch 2023.
Bắt đầu là nhu cầu là Trung Quốc tăng nhập hàng hóa của Việt Nam về rau quả.
Thứ nhất họ nhập vô nó rẻ hơn mà họ sản xuất.
Chính vì vậy mà họ tăng.
Nhập hơn. Thì đó là điều kiện để cho cái rau quả Việt Nam tăng tốc.
Cộng thêm những cái điều kiện thuận lợi như tôi nói trên đó là.
Chắc chắn là tôi tin tưởng rằng cái ngành rau quả của Việt Nam.
Sẽ tăng ít nhất 20-30% so với năm.
Mặc dù có nhiều sự tăng trưởng trong hoạt động xuất khẩu.
Nhưng rõ ràng, việc tận dụng các lợi thế từ FTA vẫn còn nhiều cản trở đối với các doanh nghiệp.
Yếu tố cản trở lớn nhất trong năm 2022 là sự bất ổn của kinh tế thế giới.
Tiếp đến là năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp.
Ngoài ra, thiếu thông tin cụ thể về các cam kết và cách thức áp dụng liên quan FTA.
Hay còn nhiều bất cập trong công tác tổ chức thực thi FTA, gây bất lợi cho doanh nghiệp.
Môi trường kinh doanh chưa thuận lợi, quy tắc xuất xứ hàng hóa để hưởng ưu đãi.
Là những yếu tố mà nhiều doanh nghiệp chưa nắm rõ.
Nếu giải quyết được các vấn đề này thì chắc chắn ngành nông sản sẽ có những bước tăng trưởng lớn hơn nữa trong.

Các kệ hàng của các thị trường khó tính trên thế giới. Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày mùng 5 Tết của truyền hình Công an Nhân dân. Một lần nữa cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt quý vị.